Thưa quý vị khán giả, sáng sớm hôm nay, ngày 13 tháng 10, tức trưa 12 tháng 10 theo giờ Mỹ.
Đông đảo bạn bè, nghệ sĩ, khán giả Việt Nam tại Mỹ đã đến chùa Huệ Quang ở Santa Ana, California, Mỹ đưa tiễn ca sĩ Phi Nhung.
Nhiều người không khỏi nghẹn ngào trước sự ra đi của cô.
Đông đảo người dân đều tiếc thương cho cố nghệ sĩ và mong cô được an nghỉ nơi chín suối.
Hôm nay, tro cốt cố ca sĩ Phi Nhung được gia đình đưa về tịnh xá Giác An, về chùa Huệ Quang, Santa Ana, California, Mỹ để tiến hành tang lễ.
Trước khi đến chùa Huệ Quang làm lễ, gia đình đã đưa tro cốt Phi Nhung dạo quanh những địa điểm quen thuộc mà cố ca sĩ thường hay đến.
Đúng 1 giờ sáng ngày 13 tháng 10, lễ cầu siêu và phát tang cố ca sĩ đã diễn ra tại chùa Huệ Quang.
Ca sĩ Mạnh Quỳnh, Chi Di Phương Trinh cùng với nhiều nghệ sĩ, bạn bè, người thân tham dự.
Mạnh Quỳnh chia sẻ xúc động.
Đến bây giờ tôi cũng không ngờ mình đứng đây để tưởng niệm một người có ý nghĩa rất lớn lao trong cuộc đời tôi.
Cô ấy là người ca sĩ có thể dành cả đời cho công chúng.
Cô ấy sống vì mọi người, có thể hy sinh hạnh phúc vì mọi người.
Phi Nhung năm nay mới có 51 tuổi.
Bao nhiêu hoài bão cô ấy nói với tôi mà giờ không thực hiện được nữa.
Mạnh Quỳnh từng tâm sự về việc lùm xùm ở Việt Nam.
Và có ý muốn lên tiếng nhưng Phi Nhung bảo thôi.
Thôi ông ơi, bao nhiêu năm nay ông là người tốt rồi.
Bây giờ ông có nói tốt cách mấy đi nữa thì người ta cũng bẻ thành xấu được.
Bản thân tôi đã nằm trên chảo dầu, người ta muốn chiên, muốn xào, nấu gì cũng được.
Còn ông thì ông ráng giữ gia đình hạnh phúc của ông đi.
Mạnh Quỳnh nhắc lại lời của người bạn quá cố.
Mạnh Quỳnh gửi lời xin lỗi Wendy vì cho rằng bản thân vô dụng.
Không che chở và bao bọc cho giọng ca phải lòng con gái Bến Tre.
Lúc đầu chú đã nói.
Mẹ con về đi, làm từ thiện bao năm nay rồi thì về đi.
Nhưng vì lý do gì mà không chịu về.
Chú còn giữ bao nhiêu tin nhắn mẹ Nhung hẹn về hát ngày 22 tháng 8.
Rồi lên kịch bản hát bài gì bài gì.
Mạnh Quỳnh xúc động nói.
Nhiều văn nghệ sĩ như Giao Linh Bằng Kiều, Cam Thơ Lê Quang Hồng Đào, Đan Nguyên Hồng Ngọc.
Nguyễn Hồng Nhung, Thúy Nga cũng đã đến thắp hương đưa tiễn đồng nghiệp lần cuối.
Trước đó, trên trang cá nhân, Wendy Phạm đã viết.
Thay vì đi vòng hoa viếng.
Thì mọi người góp số tiền đó vào quỹ từ thiện Phi Nhung Wendy Phạm.
Để cô tiếp tục những công việc thiện nguyện mà mẹ mình đang làm dang dở.
Tâm nguyện của mẹ là giúp tịnh xá Giác An xây trường học Việt ngữ kế bên chùa.
Và giúp các nạn nhân bị ảnh hưởng vì COVID-19 tại Việt Nam.
Tất cả số tiền thu được con sẽ chia đều cho hai nơi, Wendy Phạm cho biết.
Lễ viếng diễn ra từ 3 giờ đến 9 giờ 30 sáng, tức là từ 13 giờ đến 19 giờ 30 tại Mỹ. Tại đám tang, danh ca Phương Hồng Quế xúc động chia sẻ, tôi có rất nhiều kỷ niệm với Phi Nhung, nhưng có một kỷ niệm khiến tôi nhớ nhất là ngay gần đây khi Phi Nhung đã bệnh rồi nhưng vẫn sốt sắng lo may áo dài cho tôi để cho tôi đi show. Phi Nhung bảo, má cứ yên tâm, con sẽ gửi áo dài cho má. Đó là những điều rất nhỏ nhặt nhưng cho tôi thấy một Phi Nhung tốt bụng, luôn quan tâm tới người khác và tỉ mỉ từng chút một với tất cả mọi người, từ trẻ nhỏ tới người lớn. Với một người tốt như Phi Nhung,